Tiếp tục là một số thông tin liên quan đến mưa dông tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cơn mưa kéo dài khoảng 30 phút vào chiều 21 tháng 5.
Khiến một phần tuyến đường Nguyễn Văn Quá và Phan Huy Ích mênh mông nước.
Hai tuyến đường này được xem như rốn ngập mới của thành phố Hồ Chí Minh.
Một số khu vực ở thành phố Hồ Chí Minh có mưa khiến nhiều tuyến đường bị ngập cục bộ.
Trong đó đường Phan Huy Ích, quận Gò Vấp và đường Nguyễn Văn Quá, quận 12 bị ngập nặng.
Nhiều đoạn ngập hơn nửa bánh xe máy khiến giao thông gặp nhiều khó khăn.
Đầu giờ chiều, mây đen bao phủ khu vực thành phố Hồ Chí Minh kéo theo cơn mưa kéo dài khoảng 30 phút.
Cơn mưa khiến nước từ các khu dân cư đổ ra các con hẻm.
Chảy xuống đường Nguyễn Văn Quá thuộc phường Đông Hưng Thuận, quận 12 khiến đoạn đường này bị ngập nặng.
Nước ngập gần nửa bánh xe máy khiến giao thông qua khu vực gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt là đoạn gần giao lộ quốc lộ 1A, khi đèn tín hiệu trên đường Nguyễn Văn Quá chuyển qua đèn đỏ.
Dòng xe phải dừng trên đường ngập để chờ lưu thông.
Nhiều người đi xe máy phải chạy xe lên vỉa hè để tránh chết máy.
Tương tự, tuyến đường Phan Huy Ích đi qua quận Gò Vấp cũng bị ngập sâu.
Nước từ ngoài đường tràn vào nhà dân khiến sinh hoạt bị ảnh hưởng, người dân phải kê cao tài sản để tránh hư hỏng. Một người dân địa phương cho biết, con đường này cứ mưa lớn là ngập, mà không chỉ ngập ngoài đường.
Nước còn tràn vào nhà. Sợ nhất là mỗi khi có ô tô chạy qua, nước tràn vào như sóng biển, đồ đạc bị ướt hết.
Theo người dân, đường Nguyễn Văn Quá và Phan Huy Ích thường xuyên bị ngập nặng mỗi khi trời mưa lớn.
Trường hợp mưa lớn kèm triều cường lên cao, hai tuyến đường này bị lụt không lối thoát.
Mưa dông được dự báo sẽ tiếp tục diễn ra tại khu vực này.
Do đó, người dân xung quanh khu vực này nên có.
Những phương án đề phòng ngập lụt để hạn chế những bất tiện trong di chuyển.
Cuối bản tin là những tin tức mới nhất về dự báo thời tiết.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, Hà Nội có mưa vừa và dông, có nơi mưa to.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Dự báo chi tiết thời tiết các khu vực trên cả nước ngày 22 tháng 5 năm 2000.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vừa và dông, có nơi mưa to.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 22 đến 28 độ.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Và rải rác có dông, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ, có nơi dưới 21 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ, có nơi trên 27 độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rải rác có dông.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ.
Vùng núi có nơi dưới 21 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 25 đến 28 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phía Bắc nhiều mây, có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Phía Nam có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 22 đến 32 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây.
Tối nay và chiều tối mai có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, ngày nắng gián đoạn, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 33 độ C.
Khu vực Tây Nguyên có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều và tối có mưa rào rải rác có dông.
Cục bộ có mưa to đến rất to, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ C.
Nhiệt độ cao nhất từ 27 đến 30 độ C.
Có nơi trên 30 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều và tối có mưa rào và rải rác có dông.
Cục bộ có mưa to đến rất to, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 34 độ.